Khoảng 6 giờ 30 phút ngày hôm nay, chiếc xe chở 23 công nhân may đi làm qua đoạn cầu Yên Xuân, xã Nam Cường, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, bất ngờ bị lật xe, khiến 21 công nhân nữ bị thương.
Theo các nhân chứng, chiếc xe khách 45 chỗ mang biển kiểm soát 43B 04470 chở 23 công nhân nữ ở đoạn xã Nam Cường lên nhà máy tại khu công nghiệp Bắc Vinh để đi làm.
Khi cách cầu Yên Xuân đoạn bắc qua sông Lam thì chiếc xe bất ngờ bị lật về phía bên phải cùng chiều và lộn nhiều vòng xuống ruộng, cách mặt đường cao khoảng 3 mét.
Rất may 21 công nhân chỉ bị thương nhẹ, hai công nhân bình thường. Hiện tình hình sức khỏe của mọi người đã ổn định và được xuất viện ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân vụ tai nạn là do một nữ công nhân vô tình nắm lấy tay lái của tài xế để giữ thăng bằng, khiến tài xế bị bất ngờ dẫn tới mất lái.